Theo tài liệu cơ quan điều tra, khoảng đầu năm 2023, qua công tác nắm tình hình.
Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh phát hiện một số đối tượng đăng tải các thông tin.
Hình ảnh quảng cáo việc mua bán pháo nổ, pháo hoa trên các trang mạng xã hội Facebook, Zalo, Telegram.
Nhóm đối tượng này nhiều lần thực hiện buôn bán hàng cấm trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và cả nước với số lượng lớn.
Sau một thời gian điều tra, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án xác định đây là ổ nhóm tội phạm chuyên nghiệp hoạt động từ tháng 7 năm 2022 đến khi bị triệt xóa.
Do Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1997, Nguyễn Quốc Phương, sinh năm 1995, cùng chú huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Và Võ Ngọc Sang, sinh năm 2005, trú tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận cầm đầu.
Sau khi củng cố hồ sơ, có đủ tài liệu chứng cứ chứng minh phạm tội của các đối tượng.
Ban chuyên án đã huy động hàng chục cán bộ, chiến sĩ.
Chia làm 3 tổ công tác, phối hợp công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt phá án, bắt giữ, khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng nói trên.
Thu giữ hơn 600 kg pháo nổ các loại, 3 xe máy, 5 điện thoại di động, 3 thẻ ATM cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.